Vâng, bước sang ngày hôm nay thì chúng tôi hy vọng là quý vị cũng sẽ bình tĩnh hơn, làm quen dần với việc giãn cách làm việc ở nhà.
Chúng ta sẽ cùng tiếp tục thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K và các biện pháp phòng chống dịch để bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết và không cần phải tích trữ lương thực thực phẩm.
Tránh tạo cơ hội cho các gian thương lợi dụng đầu cơ tăng giá.
Và nhấn mạnh tại cuộc họp của chính phủ với Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày hôm qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh cùng với các tỉnh thành ở phía Nam đang thực hiện chỉ thị 16.
Cần phải siết chặt hơn nữa các quy định về giãn cách xã hội, nếu phát hiện vi phạm trong công tác phòng chống dịch cần phải xử lý nghiêm.
Theo nhận định, diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam sẽ còn kéo dài.
Không thể dập ngay trong một vài tuần mà cần kiên trì và quyết liệt.
Việc thực hiện chỉ thị 16 tại một số nơi vẫn còn chưa nghiêm.
Và thiếu kỷ cương.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, những khu vực đang ở vùng đỏ, tức nhiều ca mắc covid mười.
Cần phải áp dụng các biện pháp tương tự như các quốc gia bị nhiễm nặng.
Còn những vùng xanh, tức có số ca mắc ít hoặc là chưa mắc.
Cần phải tăng cường xét nghiệm tìm ra F và tạo thành những chiến khu an toàn.
Chỉ đạo tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị thành lập ngay Bộ Chỉ huy Tiền phương đặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm thứ trưởng các bộ có liên quan.
Làm việc dưới sự chỉ đạo trực tiếp của trưởng ban chỉ đạo quốc gia.
Đối với 19 tỉnh thành đang thực hiện chỉ thị 16.
Cần phải siết chặt kỷ luật kỷ cương về giãn cách xã hội.
Bộ Y tế chủ trì cùng các bộ, các địa phương đánh giá lại toàn bộ các chủng virus để có đối sách phù hợp.
Cần phân loại đánh giá các ca F F1 theo từng cấp độ: nhẹ, có nguy cơ, nặng, rất nặng.
Để đưa ra các biện pháp điều trị cách ly tại nhà cho hợp lý.
Thủ tướng yêu cầu các bộ phải có hướng dẫn kịp thời.
Các vướng mắc thủ tục trong quá trình lưu thông hàng hóa phục vụ đời sống nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải không được ban hành các giấy phép con.
Phải có hướng dẫn trên phạm vi toàn quốc đối với các phương tiện.
Các lái xe chở hàng hóa để tránh ách tắc giao thông.
Các địa phương nếu cần thiết có thể áp dụng nghiêm hơn chỉ thị 16.
Tránh các kẽ hở như vừa qua.
Có như vậy việc phòng chống dịch mới có thể thành công.